Đêm qua, hỏa hoạn đã xảy ra tại cung điện Hoàng gia Campuchia ở tỉnh Siem Reap, nơi có khu quần thể đền Angkor Wat và Angkor Thom nổi tiếng.
Một tòa nhà 100 năm tuổi trong khuôn viên Hoàng cung đã bị thiêu rụi.
Theo Bộ Hoàng cung Campuchia, nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn là do chập điện.
Vụ hỏa hoạn được phát hiện vào lúc 22 giờ 5 phút khi ngọn lửa đã lên cao.
Lực lượng cứu hỏa đã tập trung tối đa sức lực để dập tắt đám cháy và đã khống chế hoàn toàn được vụ hỏa hoạn sau hơn 2 giờ đồng hồ.
Hiện vẫn chưa có thông tin chính thức về mức độ thiệt hại của vụ hỏa hoạn này.
Cung điện của Hoàng gia Campuchia ở tỉnh Siem Reap được xây dựng từ năm 1904.
Đây là nơi ở của quốc vương Campuchia mỗi khi đến Siem Reap.
Giới chức tỉnh Siem Reap cho biết tòa nhà bị cháy là khu.